Ngân hàng lớn thứ hai của Nga VTB vào hôm 30 tháng 1 thông báo đã bán được 1 tấn vàng cho các khách hàng trong tháng này và nhu cầu dự kiến sẽ tiếp tục tăng.
Trước đó, chính phủ Nga đã giảm 20% thuế giá trị gia tăng lên vàng các cá nhân mua từ ngày 1 tháng 3 trong bối cảnh người dân nước này chuyển sang mua kim loại quý khi giá đồng rúp giảm.
Đồng rúp đã chịu ảnh hưởng nặng nề bởi các lệnh trừng phạt của phương Tây.
VTB cho biết đã nhận được 200 đơn đặt hàng kể từ khi ngân hàng này bắt đầu bán vàng vào đầu tháng 3.
Theo VTB, hầu hết khách hàng thường mua 1 kg vàng.
Kể từ 28 tháng 2, Ngân hàng Trung ương Nga đã bắt đầu mua vàng từ các ngân hàng với mức giá cố định 5.000 rúp, tương đương với 59,35 đô la Mỹ một gram.
Trước đó vào giữa tháng 3, Ngân hàng Trung ương Nga tạm ngưng mua vàng từ các ngân hàng để đáp ứng nhu cầu tăng cao từ các hộ gia đình.